Kỳ họp này diễn ra trong 26 ngày, từ ngày 23 tháng 10 đến ngày 24 tháng 11.
Tại kỳ họp, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 6 dự án luật, 12 dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Kỳ họp cũng dành 3 ngày để thực hiện việc chất vấn và trả lời chất vấn.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tập trung xem xét, thảo luận các báo cáo của chính phủ.
Về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2017, quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2018.
Công tác xây dựng pháp luật tiếp tục được quan tâm với 6 dự án luật sẽ được Quốc hội xem xét thông qua.
Và 9 dự án luật sẽ chỉnh Quốc hội cho ý kiến.
Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện chính sách, pháp luật.
Về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước giai đoạn năm 2011.
Xem xét các báo cáo công tác của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bên cạnh đó, Quốc hội sẽ nghe báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Gửi đến kỳ họp thứ tư và kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri.
Gửi đến Quốc hội tại kỳ họp thứ ba, tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Trong 5 ngày làm việc đầu tiên của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
quốc hội đã nghe thủ tướng thủ tướng
Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2018.
Và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước quốc gia 3 năm.
Thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật bảo vệ và phát triển rừng.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật quy hoạch.
Cho ý kiến về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ, tái định cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Quốc hội cũng đã phê duyệt việc bổ nhiệm ông Nguyễn Văn Thể.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng, giữ chức Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Ông Lê Minh Khái, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu, giữ chức vụ Tổng thanh tra Chính phủ.
Một nội dung quan trọng trong những ngày đầu của kỳ họp thứ tư.
Quốc hội khóa 14 là Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thay mặt Chính phủ trình bày báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Báo cáo nêu rõ, mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức, nhưng nhờ nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước. Tình hình kinh tế xã hội nước ta tiếp tục chuyển biến tích cực.
Và đạt được những kết quả quan trọng, toàn diện trên các lĩnh vực.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, nền kinh tế nước ta vẫn còn nhiều hạn chế, yếu kém.
Chất lượng tăng trưởng cải thiện còn chậm, năng suất lao động chưa cao.
Một số ngành lĩnh vực tăng trưởng thấp, quy định pháp luật còn bất cập.
Phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công chậm, nợ công cao, xử lý nợ xấu còn nhiều khó khăn.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, thoái vốn đạt thấp, phát hiện thêm nhiều dự án đầu tư của doanh nghiệp nhà nước.
Chậm tiến độ, hiệu quả thấp, thua lỗ, thất thoát. Tình hình sản xuất kinh doanh vẫn gặp.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cũng khẳng định.
Các giải pháp điều hành chính sách kinh tế vĩ mô được chính phủ thực hiện thời gian qua.
Đã thực thi đúng hướng, phù hợp với diễn biến thị trường.
Thiết lập nền tảng cho tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, cơ quan thẩm tra cũng đặt ra một số vấn đề, yêu cầu chính phủ đánh giá rõ hơn.
Chất lượng các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong ngắn hạn, tăng trưởng kinh tế một cách bền vững.
Xung quanh sự kiện này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Trước hết cần phải ghi nhận rằng là với sự nỗ lực quyết liệt trong chỉ đạo điều hành.
Và kể cả đổi mới cách điều hành, nâng cao trách nhiệm người đứng đầu của chính phủ.
Cộng với sự nỗ lực của doanh nghiệp và sự phối hợp khá đồng bộ giữa các ban ngành địa phương.
Nắm bắt được nhiều các cơ hội mới.
Trên là năm 2017 là một năm mà chúng ta đã có cái sự mà bứt phá, vượt trội khá ấn tượng về những thành tích phát triển.
Trong đó đặc biệt là vấn đề tốc độ tăng trưởng cũng như là đạt được các chỉ tiêu kế hoạch đặt ra như là một trong những điểm sáng của năm nay.
Tuy nhiên bên cạnh đấy, năm nay cũng như là trong tháng tới, Việt Nam đã đang và vẫn phải sẽ tiếp tục.
Đối diện với rất nhiều thách thức lớn.
Trước hết là xét mặt kinh tế, đó là chúng ta phát triển với tốc độ khá là tích cực.
Nhưng mà cái sự ổn định và cái độ bền vững vẫn chưa thật cao.
Các cái động lực tăng trưởng có thể nói là khá là phập phù.
Mặc dầu nó đang ngày càng chuyển dịch sang khu vực tư nhân như là một trong những cái điểm tích cực.
Nhưng mà rõ ràng là các cái động tăng trưởng có thể lên có thể xuống.
Phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết, phụ thuộc rất nhiều vào thị trường bên ngoài, phụ thuộc rất nhiều vào yếu tố chủ quan.
Cái thứ hai nữa là sự tăng trưởng nó để lại một số những hệ lụy rất là nặng nề.
Ví dụ như là nợ công đẩy trần hoặc là nguy cơ đẩy trần, rồi vấn đề nợ xấu, nợ đọng.
Đặc biệt là vấn đề về thất nghiệp cũng rất là nặng nề.
Trong cái bối cảnh mà có thể nói là chúng ta đang ở cái thời kỳ có thể nói là đỉnh cao nhất.
Của thời kỳ dân số vàng vì chúng ta chưa khai thác được lợi thế này.
Bên cạnh đấy nữa, những cái hiện tượng về xuất khẩu có thể nói là tăng trưởng rất mạnh trong năm nay.
Nhưng mà cái đầu ra của rất nhiều sản phẩm chủ lực là đang còn rất lúng túng.
Đặc biệt là trong nông sản.
Thế còn trong công nghiệp thì chủ yếu lại dựa vào nguồn động lực tăng trưởng từ khu vực FDI.
Đặc biệt là dựa vào một vài các cái đối tác, một vài các sản phẩm chủ lực.
Mà thiếu có sự dàn đều, thiếu có sự ổn định cũng như là thiếu cái giá trị gia tăng cao.
Cái chuỗi cung ứng này.
Bên cạnh đấy nữa thì chúng ta phải đối diện với cái áp lực.
Sẽ có một cái sự gia tăng lạm phát trong tương lai.
Và cuối cùng là cái lực doanh nghiệp Việt Nam thành lập cũng rất là nhiều.
nhưng mà chết cũng rất nhiều.
Và đặc biệt là doanh nghiệp có thể nói là cái lượng trốn thuế.
Kể cả FDI, kể trong nước, rồi đóng thuế và các cái hoạt động mà tuân thủ pháp luật.
Để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, nhất là quyền lợi về chất lượng an toàn thực phẩm.
Và quyền lợi liên quan vẻ đẹp.
Môi trường quốc gia đó đều là những vấn đề rất nóng và những vấn đề mang tính chất rất lâu dài.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác.
Chiều ngày 24 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp đồng chí Sỏn Say Sỉ Phan Đon, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Lào.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Lào sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác.
Giữa hai chính phủ trong thời gian qua.
Kết quả cuộc hội đàm giữa hai phó thủ tướng chính phủ và đề nghị hai chính phủ.
Phối hợp chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương, doanh nghiệp chủ động tích cực phối hợp triển khai.
Có hiệu quả các tuyên bố chung Việt Nam Lào, các thỏa thuận cấp cao giữa lãnh đạo hai đảng.
Hai nước, các hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ và các chương trình, kế hoạch hợp tác giữa hai bên.
Trong đó đi sâu trao đổi thông tin, kinh nghiệm và các biện pháp để thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết đại hội của mỗi đảng, đề nghị hai bên tích cực, chủ động.
Chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ 40 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam, Lào.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Sỏn Say Sĩ Phan Đon.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Lào.
Nhiệt liệt chào mừng chuyến thăm làm việc tại Việt Nam của đồng chí Sỏn Say Sĩ Phan Đon và đoàn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng những thành tựu mọi mặt trong phát triển kinh tế xã hội của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Lào anh em đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm thực tế của Phó Thủ tướng Sỏn Sai Sĩ Phan Đon.
Tại một số địa phương miền Nam Việt Nam để tìm hiểu về công tác đầu tư, du lịch và sản xuất hàng hóa.
Gắn với phát triển nông thôn sẽ giúp ích cho phía Lào.
Chiều ngày 28 tháng 10, sau khi đến Đà Nẵng để chuẩn bị cho công tác tổng duyệt tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã đi thăm và kiểm tra công tác đảm bảo an ninh, trật tự trong việc đón tiếp các nhà lãnh đạo các nền kinh tế thành viên APEC.
Tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Sau khi kiểm tra tại sân bay quốc tế Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Công tác lễ tân, an ninh cho tuần lễ cấp cao có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Việc sớm đưa dự án vào khai thác là rất cấp thiết.
Giúp nâng tổng cơ sở hạ tầng sân bay Đà Nẵng khang trang hiện đại.
Đáp ứng nhiệm vụ đặt ra đối với tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Sáng ngày 24 tháng 10, lễ xuất quân và diễn tập phương án chống khủng bố, bảo vệ tuần lễ cấp cao APEC 2015.
Đã chính thức diễn ra bên bờ sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Dự và chứng kiến lễ xuất quân diễn tập chống khủng bố có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương các lực lượng công an, quân đội.
Cấp ủy chính quyền các địa phương đã tổ chức thành công các hội nghị trong khuôn khổ năm APEC hai nghìn mười chín.
Thủ tướng lưu ý các cấp, các ngành cần nhận thức rõ hơn tầm quan trọng đặc biệt của sự kiện tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Đặc biệt, cần thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm tuyệt đối an toàn cho sự kiện trọng đại này, không để xảy ra một sơ suất nhỏ nào.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng công an, quân đội tổ chức tốt mọi phương án, ngăn ngừa, phòng chống tội phạm.
Phối hợp với các tỉnh, thành phố liên quan, phát động sâu rộng phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kịp thời phát hiện, ngăn ngừa và xử lý mọi hành động phá hoại có thể xảy ra, không để bị động, bất ngờ.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ Australia tại Việt Nam Chittick đến chào xã giao.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ hài lòng về sự phát triển mạnh mẽ của quan hệ đối tác toàn diện tăng cường Việt Nam Australia.
Trong đó có sự đóng góp tích cực của đại sứ.
Thủ tướng cho rằng hai bên cần đẩy mạnh hơn nữa hợp tác về kinh tế, thương mại.
Khi mà kim ngạch thương mại hiện nay ở mức 5 tỷ đô la chưa tương xứng với tiềm năng.
Phát biểu tại buổi tiếp tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc Lee Chun Sung vào chiều ngày 26 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phía Hàn Quốc tăng cường hoạt động hợp tác đào tạo.
Nâng cao trình độ chuyên môn cho lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Bởi Hàn Quốc là quốc gia có nhiều thành tựu về khoa học hình sự, nghiệp vụ cảnh sát.
Thủ tướng nhấn mạnh tầm quan trọng của nhu cầu tiếp tục hợp tác, học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm giữa cơ quan công an, cảnh sát hai nước.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang nỗ lực bảo đảm an toàn tuyệt đối cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Ngày 25 tháng 10, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức.
Thực hiện nhiều chủ trương, nghị quyết, kết luận về xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Trong thời gian qua, cùng những mặt hạn chế, bất cập cần khắc phục.
Nghị quyết đã đề ra quan điểm chỉ đạo là tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Hiệu lực quản lý của nhà nước, phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể chính trị, xã hội và quyền làm chủ của nhân dân, bám sát cương lĩnh, hiến pháp.
Điều lệ và các văn kiện của Đảng trong việc đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Đặt trong tổng thể nhiệm vụ xây dựng, chỉnh đốn Đảng, thực hiện đồng bộ với đổi mới kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết là tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả và phù hợp với thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nhằm tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý của nhà nước.
Và chất lượng hoạt động của mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể chính trị, xã hội, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng, sử dụng hiệu quả đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Giảm chi thường xuyên và góp phần cải cách chính sách tiền lương.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 27 tháng 10.
Kính mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân, kết quả đã đạt được về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập trong thời gian qua.
Cùng những mặt hạn chế, bất cập cần khắc phục.
Nghị quyết đã đề ra quan điểm chỉ đạo cơ bản là đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập là một trong những nhiệm vụ trọng tâm ưu tiên hàng đầu.
Là nhiệm vụ chính trị vừa cấp bách, vừa lâu dài của tất cả các cấp ủy Đảng, chính quyền và toàn hệ thống chính trị.
Mục tiêu tổng quát là đổi mới căn bản, toàn diện và đồng bộ hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Bảo đảm tinh gọn, có cơ cấu hợp lý, có năng lực tự chủ, quản trị tiên tiến, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Giữ vai trò chủ đạo, then chốt trong thị trường dịch vụ sự nghiệp công, cung ứng dịch vụ sự nghiệp công cơ bản, thiết yếu có chất lượng ngày càng cao.
Giảm mạnh đầu mối, khắc phục tình trạng manh mún, dàn trải và trùng lắp, tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, viên chức.
Giảm mạnh tỷ trọng, nâng cao hiệu quả chi ngân sách nhà nước cho đơn vị sự nghiệp công lập để cơ cấu lại ngân sách nhà nước.
Cải cách tiền lương và nâng cao thu nhập cho cán bộ, viên chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Phát triển thị trường dịch vụ sự nghiệp công và thu hút mạnh mẽ các thành phần kinh tế tham gia phát triển dịch vụ sự nghiệp công.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 28 tháng 10 năm 2017.
Kính mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Đến đây, thời lượng của chương trình Sự kiện Chính trị tuần cũng đã kết thúc.